Thưa quý vị, ngày 9 tháng 7 tại Tuyên Hóa, Quảng Bình, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Bình đã mở phiên tòa xét xử lưu động công khai.
Đối với hai bị cáo là Nguyễn Thanh Tình, chú ở xã Tiến Hóa và Cao Thanh Phương, chú ở xã Châu Hóa, huyện Tuyên Hóa, Quảng Bình về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 21 tháng 11 năm 2014, do mâu thuẫn với nhóm thanh niên xã Mai Hóa, huyện Tuyên Hóa, Quảng Bình.
Nên Tình rủ Phương mang theo vũ khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Khi gặp nhóm thanh niên của anh Nguyễn Văn Ngọc trú tại địa phương trên thì Tình và Phương cầm dao rượt đuổi và chém anh Nguyễn Ngọc gây thương tích nặng ở đầu, tay và lưng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Tình 6 năm tù, bị cáo Cao Thanh Phương 5 năm tù.